cần hỗ trợ trong thời gian xảy ra thiên tài
chương trình hợp tác với facebook được kỳ vọng sẽ hỗ trợ đà nẵng
trong công tác truyền thông và tăng tính tương tác giữa chính quyền và người dân
đào tạo nâng cao kỹ năng số cho người dân và doanh nghiệp
Gồm một chuỗi các hoạt động như tập huấn cho các sở ban ngành, tổ chức của Đà Nẵng nhằm sử dụng Facebook như một kênh thông tin hiệu quả.

vncert bộ thông tin và truyền thông chia sẻ trong cuộc diễn tập quốc gia

Tại Việt Nam, theo thống kê mới nhất của trung tâm VNCERT.
So với cùng kỳ năm ngoái, năm nay tổng sự cố tấn công tăng 104.
Bên cạnh đó, hàng ngày có khoảng gần 100.000 địa chỉ mạng của Việt Nam.
Truy vấn hoặc kết nối đến mạng lưới máy tính ba.
Có thể thấy tấn công mạng ngày càng thay đổi nhanh chóng với những thủ đoạn tấn công mới.
Tinh vi hơn, quy mô lớn hơn.
Chương trình diễn tập quốc gia về ứng cứu sự cố năm 2019.
Được tổ chức trực tuyến tại ba điểm cầu thuộc ba khu vực gồm miền Bắc tại Hà Nội.
Miền Trung tại Đà Nẵng và miền Nam tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề xử lý rò rỉ thông tin và điều tra xác định nguồn gốc tấn công.
Chương trình diễn tập quốc gia năm nay nhằm giúp các cán bộ kỹ thuật.
Các đơn vị, các đội chơi nâng cao kỹ năng xử lý sự cố liên quan đến phân tích mã độc.
Điều tra, xác minh nguồn gốc tấn công mạng, kỹ năng phân tích lưu lượng mạng.
Phân tích nhật ký của máy chủ web, phân tích xác định nguồn gốc của email.
Nhằm thực hiện các mưu đồ gián điệp, thu thập thông tin tình báo và phá hoại.
Các nhóm hacker đẳng cấp quốc gia được chính phủ hậu thuẫn.
Ngày càng nhắm mục tiêu vào các thiết bị di động nhiều hơn.
Mũi nhọn tấn công vào thiết bị di động một phần do máy tính để bàn.
Đã được tăng cường bảo mật cao hơn.
Trong khi nhiều người dùng vẫn còn thờ ơ với việc bảo mật trên smartphone.
Trong báo cáo cảnh quan đe dọa di động mới, các nhà nghiên cứu cho biết.
Các xu hướng tấn công hiện nay nhắm vào mục tiêu người dùng Android và iOS.
Đặc biệt, các chiến dịch quốc gia tấn công nhắm vào các thiết bị di động.
Là một trong những xu hướng lớn nhất.
Các nhóm hacker hoạt động thay mặt cho quốc gia như hacker Trung Quốc.
Bắc Triều Tiên, Ấn Độ, Pakistan và các nhóm khác là những nhóm hacker quốc gia nổi tiếng.
Phân phối phần mềm di động độc hại để nhắm mục tiêu các cá nhân cả trong và ngoài biên giới của họ.
Cách mạng 4.0 được dự báo sẽ tác động trực tiếp và làm thay đổi toàn bộ ngành công nghiệp tri thức.
Từ cách các nhà xuất bản tiếp cận thị trường, quy trình xuất bản, cách thức xuất bản, phương thức đọc.
Tiếp nhận từ phía độc giả, vấn đề bản quyền cho tới cách thức quản lý xuất bản, văn hóa xuất bản.
Trong thời đại 4.0, phương thức đọc của con người có nhiều thay đổi.
Ngày càng hướng tới phục vụ nhu cầu của cá nhân, đọc để hưởng thụ và giải trí.
Thư giãn. Độc giả đã không còn bị động tiếp nhận thông tin tri thức như trước đây nữa.
Ngược lại, họ đã trở thành nhân tố đóng vai trò trung tâm, hoàn toàn chủ động trong việc lựa chọn.
Phương thức tiếp nhận thông tin tri thức. Khi đó, nhà xuất bản phải lấy việc đáp ứng nhu cầu của độc giả.
Làm mục tiêu cho sự tồn tại và phát triển cũng như tiêu chí đánh giá sự thành công của mình.
Vậy ngành xuất bản cần thay đổi như thế nào để có thể bắt kịp được với nhu cầu của cuộc cách mạng 4.0?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây. Cách mạng công nghiệp 4.0 đưa đến những thay đổi ngày càng nhanh trong các lĩnh vực công nghệ.
Truyền thông, khách hàng và mô hình kinh doanh. Trong hoạt động xuất bản, sự thay đổi đó đồng.
Thời cũng làm thay đổi mô hình và quá trình xuất bản, từ sáng tạo đến tiêu dùng, từ tác giả đến.
Bạn đọc. Trong bối cảnh đó, cùng với các mô hình đã có, sẽ xuất hiện những mô hình mới mà trọng tâm.
Của nhà xuất bản không chỉ còn là bản thân sản phẩm mà là các quy trình định hướng khách hàng.
Các nhà xuất bản chuyển từ vai trò của người sản xuất.
Tạo ra sản phẩm sang vai trò cung cấp các dịch vụ nội dung, thông tin để kết nối giữa người đọc.
Và tác giả. Ngược lại, một số công ty cung cấp dịch vụ thông tin sẽ lấn sân trở thành bà đỡ cho.
Mỗi ấn phẩm. Cùng với sự chuyển dịch mô hình xuất bản hiện có, còn là sự xuất hiện của một.
Quy trình xuất bản hoàn toàn mới, xuất bản trực tiếp của các cá nhân với định dạng điện tử.
Thông qua các công ty nắm giữ hạ tầng Big Data, tác giả đưa đứa con tinh thần của mình đến thẳng.
Người đọc mà không qua thao tác biên tập, giới thiệu, quảng bá của nhà xuất bản. Điều này đồng.
Nghĩa, trung tâm của quy trình xuất bản lúc này không còn là các nhà xuất bản mà là các tập đoàn.
Truyền thông nắm giữ hạ tầng Big Data. Sống, thương hiệu sách tác giả Việt Nam trực thuộc.
Công ty sách Alphabook là một đơn vị như thế. Sống đã cho ra mắt phần mềm iPub, nền tảng công.
Nghệ xuất bản điện tử giúp cho các tác giả có thể bỏ qua các bước trung gian, đưa tác phẩm đến.
Tay độc giả nhanh chóng. Thông thường, khi gửi bản thảo tới nhà xuất bản truyền thống sẽ mất.
Tối thiểu 30 ngày và có thể dài hơn để được thẩm định và nhận phản hồi, và có thể 80% cơ hội.
Của các tác giả sẽ bị tuột mất ngay từ khâu này. Nền tảng công nghệ xuất bản điện tử iPub là công.
Cụ đầu tiên ở Việt Nam giúp kết nối hoạt động xuất bản điện tử, tối giản và minh bạch các quy trình.
Xuất bản, tiết kiệm rất nhiều chi phí và thời gian so với xuất bản sách truyền thống.
Trong một cái quá trình dài bọn mình làm sách tại Việt Nam.
Thì bọn mình nhận thấy đấy là khoảng 80% bản thảo gửi đến cho Sống đều không xuất bản được.
Và bọn mình chỉ sử dụng được khoảng 20% bản thảo trong đó, chứng tỏ rằng có một lượng bản thảo đồ sộ.
Đang chảy ra ở ngoài. Nó không phải là những bản thảo không chất lượng mà nó là những bản thảo không hợp.
Với thị trường. Đấy là lý do thứ nhất. Lý do thứ hai nữa là trong quá trình làm sách tác giả Việt Nam.
Thì cái việc tương tác giữa tác giả, độc giả và nhà xuất bản thường bị hạn chế rất là nhiều.
Và cái việc tương tác giữa tác giả và độc giả cũng bị hạn chế, họ không có một cái môi trường.
Tương tác trực tiếp. Đó chính là lý do mà vì sao bọn mình quyết định và sẽ cho ra đời nền tảng iBub.
Ipub.vn là công cụ hỗ trợ kết nối hoạt động xuất bản điện tử, tối giản và minh bạch các quy trình.
Xuất bản, bỏ qua các bước trung gian, đưa tác phẩm đến tay độc giả nhanh chóng. Nền tảng cũng cung cấp.
Công cụ để các tác giả có thể tự thiết kế bìa, dàn trang. Ước tính chi phí.
Thực tế phải bỏ ra, đo lường số người mua sách và theo dõi doanh thu, lợi nhuận trên từng đầu sách.
Đặc biệt, chưa cần bản thảo đầy đủ, chỉ cần thông báo tôi đang có ý tưởng xuất bản sách với.
Đề tài, ý tưởng này thì đã có thể truyền thông cho độc giả để tự gọi vốn xuất bản.
Gọi vốn hay là tự xuất bản là một cái hình thức không mới mẻ ở trên thế giới, ở các nhà xuất bản trên.
Thế giới sử dụng hình thức đấy rất là nhiều. Các tác giả trên thế giới có thể dễ dàng xuất bản một.
Cuốn sách rất là đơn giản và nhanh chóng.
Còn ở Việt Nam thì iPub là cái nền tảng đầu tiên sử dụng cái việc tự xuất bản đó. Thì cái việc.
Tự gọi vốn hay là hỗ trợ kết nối xuất bản là một cái nền tảng trung gian để cho cái việc mà tác giả.
Đưa sản phẩm lên, xong rồi tác giả có thể tự thiết kế bìa, xem qua demo dàn trang, iBup sẽ hỗ.
Trợ về nội dung bản thảo, chính tả về tất cả những cái kiểm duyệt nhất định về bản.
Thảo. Sau đấy bản thảo sẽ tự động được up lên. Và khi tác giả đặt một mục tiêu.
Mục tiêu chính, ví dụ như để xuất bản cuốn sách đấy thành công thì tự động tác giả sẽ tự xuất.
Bên cạnh những mô hình xuất bản mới này, các nhà xuất bản truyền.
Thống cũng nhận thức được rõ những thách thức của mình trong bối cảnh hiện nay. Họ nhận định rằng.
Công nghệ, internet không phải là một rào cản mà là một hướng mở mới và các nhà xuất bản phải biết.
Tận dụng cơ hội để ứng dụng các phần mềm, chương trình để công tác xuất bản, phát hành đến với.
Độc giả một cách nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Công nghệ sẽ giúp cho phương thức tiếp cận giữa nhà xuất bản với tác giả và độc giả trở nên gần gũi hơn.
Là một trong những nhà xuất bản đầu tiên được cấp phép về xuất bản điện tử, nhà xuất bản Thông tin.
Và truyền thông đã nhận thấy rõ những thách thức và cơ hội của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 mang lại.
Bản thân nhà xuất bản cũng đã có những bước đi cho riêng mình để có thể nắm bắt được những giá trị.
Mà công nghệ mang đến.
Nhà xuất bản Thông tin Truyền thông chúng tôi thì cũng rất là lợi thế ở đây là chúng tôi là gốc.
Gác là nhà xuất bản bưu điện thì gốc ở đây là xuất bản những sách về công nghệ thông tin.
Về điện tử viễn thông.
Đương nhiên có một số cái lĩnh vực khác nhưng mà rất là thế mạnh là như vậy.
Cho nên là khi mà tuyển tuyển đầu vào cho những nhân sự, những cái bộ phận đó thì chúng tôi đã tuyển.
Biên tập viên về điện tử viễn thông và công nghệ thông tin.
Và cái thuận lợi ở đây là khi mà thành lập cái ban xuất bản điện tử đó thì chúng tôi cũng nhặt.
Những cái nhân sự mà có hiểu biết.
Tức là các bạn ấy đã có cái nghiệp vụ và cái chuyên môn.
Về điện tử, về công nghệ thông tin, điện tử viễn thông và công nghệ thông tin.
Và khi sang thích ứng thì các bạn rất là nhanh.
Thế là trên cơ sở đó là chúng tôi sẽ chuyển sang đào tạo dần cho các bạn ấy đi học thêm.
Về IT, về từ các chuyên gia về multimedia.
Tuy nhiên, nếu những nhà xuất bản truyền thống không biết phát huy, bắt kịp với tốc độ phát triển.
Của công nghệ sẽ trở nên lạc hậu, thậm chí có thể đánh mất vị trí của mình trên bản đồ xuất bản Việt Nam.
Thách thức của các nhà xuất bản truyền thống.
Không chỉ dừng lại ở đó, khi mà công nghệ ngày càng phát triển, sự thay thế của máy móc cho con người.
Ngay cả ở một số hoạt động trước đây chỉ có thể do con người thực hiện sẽ trở nên phổ biến hơn.
Với xuất bản, những công việc thường xuyên hiện nay của biên tập viên cũng có thể được thay thế.
Bằng những phần mềm chuyên dụng.
Điều đó cũng làm thay đổi rất nhiều quá trình xuất bản.
Và các nhà xuất bản lại phải đối mặt với thách thức về đào tạo nhân lực.
Thực tế thì cái thuận lợi thì cũng sẽ thách thức rất là nhiều.
Nhiều ở đây là khi mà có những nhiều những cái công cụ hỗ trợ, những cái máy móc.
Thì sẽ làm cho cái gần như nói như kiểu là chiếm hết cái ưu thế hay là lấy hết những cái phần cái công việc của cái lao động chân tay.
Lao động chân tay trước đây đối với xuất bản thì cứ đơn thuần là đọc cắm cúi trên cái bản thảo rồi bút tích rồi nốt.
Rồi chuyển sang chế bản thiết kế cũng thế.
Và đồng thời với cái việc mà gia công in ấn cũng vậy, thì bây giờ hoàn toàn được hỗ trợ.
Và như thế là sẽ.
Dẫn đến là máy móc sẽ dần dần thay thế lao động chân tay.
Đấy là một cái khó khăn.
Để nắm chắc cơ hội, chủ động cho con đường phát triển sắp tới.
Chúng ta cần phải thay đổi từ cấp quản lý để cho những cơ chế trở nên phù hợp hơn.
Những nhà xuất bản cũng cần phải tự chuyển đổi để có thể bắt kịp với nhu cầu của cuộc cách mạng 4.0.
Trên tất cả, mỗi người làm công tác xuất bản, mỗi đơn vị xuất bản.
Dù ở bất cứ khâu nào cũng cần có sự đổi mới tư duy mạnh mẽ.
Để phát triển cái ngành xuất bản.
Thì chúng ta cũng cần phải thay đổi khá nhiều, thay đổi về tư duy, về cách làm việc.
Bắt đầu từ các cơ quan quản lý.
Cần phải làm thế nào để theo kịp cái sự phát triển của công nghệ và cái xu thế mới.
Để quả kịp cho quản lý, để tránh cái việc là cứ chạy theo mãi như thế mà nó quản lý nó không phù hợp.
Còn đối với các nhà xuất bản.
Thì cũng cần phải thích ứng từ cái tư duy, từ quản lý.
Rồi đến phải làm thế nào để xây dựng cho mình cái cơ sở hạ tầng.
Nếu có điều kiện.
Thì xây dựng riêng cho mình cái cơ sở hạ tầng như một cái hệ thống xuất bản trực tuyến.
Và theo tôi nữa, để cái sự phát triển.
Thì cần phải có sự kết hợp, lai ghép giữa không riêng các nhà xuất bản đơn thuần.
Độc lập mà các nhà xuất bản phải liên kết với nhau.
Và liên kết với cả các công ty sách, liên kết với các công ty công nghệ.
Mà chúng ta ở đây là cái xu thế là hội nhập.
Không đi đơn lẻ mà nên đi cùng với nhau.
Là một trong những quốc gia có tốc độ phát triển Internet hàng đầu khu vực và trên thế giới.
Việt Nam đã có một nền tảng khá quan trọng để bước vào giai đoạn xuất bản 4.
Những thuận lợi và thách thức đến từ kỷ nguyên số cho thấy.
Riêng trong ngành xuất bản, đã đến lúc các đơn vị xuất bản không thể chỉ dựa vào nội dung tác phẩm.
Mà còn cần phải biết tận dụng cơ hội, đáp ứng, tiếp cận người đọc trên các nền tảng công nghệ mở.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.